Đồng Nai được xem là một trong những địa phương có hoạt động khai thác đá lớn nhất ở phía Nam với 26 mỏ đá đang khai thác.
Bên cạnh việc cung cấp đá làm vật liệu xây dựng cho nhu cầu xây dựng tại nhiều tỉnh thành phố.
Thì hoạt động khai thác đá trên địa bàn cũng để lại nhiều hệ lụy cho người dân sống gần các khu vực mỏ đá.
Đặc biệt là ô nhiễm môi trường, mất an toàn giao thông từ vận chuyển của xe tải chở đá.
Bụi đá rơi vãi trên đường tạo thành sình lầy vào những ngày mưa trên tuyến đường Đinh Quang Ân.
Đoạn trước cửa nhà khiến bà Nguyễn Thị Mọt phải thường xuyên dọn dẹp như thế này.
Theo bà Mọt, vào mùa khô, bụi bay mù mịt, người dân phải đóng cửa suốt ngày để tránh bụi.
Còn mùa mưa, đường trơn trượt do đất đá rơi vãi xuống đường.
Nguyên nhân chính là do từ năm 2014, khi 10 mỏ đá ở khu vực Tân Cang, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đi vào hoạt động.
Mỗi ngày có hàng trăm xe.
Tải xe ben chở đá lưu thông suốt ngày đêm khiến cuộc sống sinh hoạt, sản xuất của bà con và nhiều người dân bị đảo lộn.
Không chỉ tại khu vực đường Đinh Quang Ân và trên tuyến đường tỉnh lộ DT 768 đoạn qua khu vực hai xã Thiện Tâm, Thạnh Phú của huyện Vĩnh Cửu.
Nơi có 12 mỏ đá đang khai thác, người dân nơi đây cũng bức xúc vì các xe tải, xe ben vận chuyển đá gây ô nhiễm môi trường và làm mất an toàn giao thông.
Trước những hệ lụy mà người dân địa phương phải gánh chịu từ quá trình vận chuyển đá.
Các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đang siết chặt công tác kiểm tra, xử lý các trường hợp vi phạm.
Bây giờ Đồng Nai có một cái là làm rất quyết liệt là chỉ đạo của tỉnh.
Tức là yêu cầu toàn bộ các mỏ đá phải truyền tất cả các dữ liệu ở trạm cân của các mỏ đá về Ban An toàn giao thông tỉnh.
Sở Giao thông và Công an tỉnh để kiểm soát vấn đề về tải trọng, đặc biệt là vấn đề vệ sinh môi trường.
Các xe ra bây giờ phải qua cái máng nước để rửa, để mà giảm thiểu cái vấn đề vệ sinh môi trường và hạn chế nước tối đa.
Do chịu quá nhiều hệ lụy từ quá trình vận chuyển đá, mới đây nhất ngày 20 tháng 8.
Người dân trên tuyến đường Đinh Quang Ân lại một lần nữa lập hàng rào chặn xe chở đá để phản đối.
Hiện nay người dân sống gần các tuyến đường vận chuyển đá đang rất mong muốn chính quyền các cấp và các lực lượng chức năng.
Cần tăng cường hơn nữa công tác kiểm tra xử lý xe chở quá tải, chạy quá tốc độ gây mất an toàn giao thông.
Đồng thời giám sát các chủ mỏ đá thực hiện đúng cam kết bảo vệ môi trường.
Xe trước khi ra khỏi mỏ phải được rửa bằng máng nước và dọn dẹp đất đá rơi vãi trên đường.
Đồng thời nhanh chóng đưa tuyến đường chuyên dụng vào hoạt động.